Tại thành phố Tam Kỳ, Quảng Nam, hôm qua Ban Thường vụ Thành ủy Đà Nẵng và Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Nam.
Đã tổ chức buổi làm việc để tổng kết việc thực hiện kết luận 08 giữa hai đơn vị ngày 1.
Và trao đổi một số nội dung tiếp tục hợp tác, hỗ trợ giữa hai địa phương trong thời gian tới đây.
Trong 8 năm qua, hai địa phương đã phối hợp kiến nghị với Trung ương ban hành nhiều chủ trương chính sách.
Về phát triển kinh tế trọng điểm miền Trung Tây Nguyên, hợp tác xây dựng thành phố Đà Nẵng và tỉnh Quảng Nam.
Về phát triển du lịch, dịch vụ lớn của khu vực và cả nước, phối hợp kiểm soát nghiêm ngặt về môi trường vùng giáp ranh.
Thường xuyên phối hợp quan trắc, đánh giá tác động môi trường các dự án dọc sông Thu Bồn, Vu Gia, Vĩnh Điện, Cổ Cò.
Trong lĩnh vực văn hóa xã hội, thành phố Đà Nẵng đã hỗ trợ Quảng Nam 10 tỷ đồng để xây dựng trường trung học phổ thông.
Chuyên Nguyễn Bỉnh Khiêm. Từ năm 2008-2009 đến nay, trường Trung học phổ thông Lê Quý Đôn Đà Nẵng đã tuyển 127 học sinh Quảng Nam.
Đặc biệt, thành phố Đà Nẵng đã duy trì tốt chính sách hỗ trợ vốn đầu tư xây dựng hệ thống kết cấu hạ tầng.
Từ năm 2008 đến nay, Đà Nẵng đã hỗ trợ cho Quảng Nam hơn 51 tỷ đồng để nâng cấp tuyến đường DT 605 đoạn qua xã Điện Hòa, Điện Tiến và cầu Cẩm Lý.
ngoài ra trong giai đoạn hai nghìn tám hai nghìn mười sáu
Đà Nẵng đã hỗ trợ tỉnh Quảng Nam hơn 140 tỷ đồng để xây dựng, cải thiện nhà chính sách, nhà tình nghĩa, tượng đài mẹ Việt Nam anh hùng.